Thúc đẩy xây dựng văn kiện quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC với ASEAN.
Mở đầu chương trình, xin mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo bộ diễn ra tuần qua.
Trong tuần qua, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã sang thăm và làm việc tại Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm đã đến chào xã giao Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar U Win Min.
Tại hội nghị song phương cấp bộ trưởng Việt Nam Myanmar lần thứ ba.
Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Kyaw Swe, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Hai bên tiếp tục khẳng định tăng cường hợp tác trao đổi thông tin tội phạm.
Kinh nghiệm kiểm soát, đấu tranh với các loại tội phạm có liên quan đến an ninh hai nước và khu vực.
Phối hợp có hiệu quả và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn an ninh quốc phòng đa phương.
và trong các cơ chế hợp tác quốc phòng an ninh của ASEAN.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Cũng đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar.
Cũng trong tuần qua, phát biểu tại buổi gặp mặt truyền thống để trao đổi tình hình.
Kết quả công tác phối hợp giữa hai lực lượng công an quân đội.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và nhiệm vụ quốc phòng.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Qua các thời kỳ, mối quan hệ mật thiết giữa công an nhân dân và quân đội nhân dân.
Đã góp phần nâng cao tiềm lực quốc phòng, an ninh, tạo môi trường chính trị ổn định.
Để phục vụ sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với các lực lượng vũ trang nhân dân.
Thay mặt lực lượng Công an Nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ cảm ơn và ghi nhận sự quan tâm.
Phối hợp giúp đỡ của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Đối với lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Trình bày báo cáo về tình hình thực hiện chính sách, pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
2014-2018, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Trong 4 năm qua, Bộ Công an đã chủ động tham mưu, hoàn thiện hành lang pháp lý.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác nhằm ngăn chặn cháy.
Tại các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao, công tác kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Xử lý vi phạm về phòng cháy chữa cháy được tăng cường.
Đã tiến hành biện pháp đình chỉ, tạm đình chỉ hoạt động đối với các trường hợp vi phạm nghiêm trọng.
Đồng thời cũng chỉ ra những nguyên nhân, hạn chế, bất cập trong quá trình thực hiện chính sách.
Pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Trên cơ sở đó đề ra các biện pháp phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Làm rõ việc phân định trách nhiệm cụ thể đối với từng đơn vị.
Để công tác phòng cháy chữa cháy phải có những chuyển biến nhất định.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an.
An toàn hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần 2, trong tuần qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra tại một số địa điểm phục vụ hội nghị.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt kế hoạch.
Phương án bảo vệ, phối hợp chặt chẽ với Bộ Quốc phòng, cấp ủy, chính quyền các địa phương.
Các cơ quan an ninh nước bạn, đảm bảo công tác an ninh an toàn.
Trước đó, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã có buổi làm việc với phòng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội.
Về hoạt động tham gia đảm bảo trật tự an toàn giao thông và dẫn đoàn phục vụ hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Nhấn mạnh đây là nhiệm vụ rất nặng nề nhưng vinh dự.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông cần phối hợp đồng bộ với các lực lượng chức năng.
Nhằm đảm bảo an toàn, an ninh trong thời gian diễn ra hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị triển khai công tác tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2019.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, công tác tuyển sinh.
Vào các trường Công an Nhân dân năm 2019 cần phải tính toán tỷ lệ chỉ tiêu của các vùng.
Để đưa ra những chính sách đảm bảo đúng với quy định của pháp luật và phù hợp với yêu cầu thực tế.
Cần phải thực hiện nghiêm túc hơn nữa công tác sơ tuyển.
Đặc biệt, Cục Đào tạo phải xây dựng kế hoạch để đánh giá chính xác về công tác tuyển sinh.
Nhất là trong giai đoạn hiện nay đang triển khai tăng cường công an chính quy tại các xã.
Tại hội thảo khoa học quốc tế.
Áp dụng tư duy hệ thống và hệ thống quản lý Malik vào xây dựng và phát triển Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Trở thành trường đại học trọng điểm quốc gia.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Các tham luận tại hội thảo đã phân tích, làm rõ những yêu cầu đối với giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Như ứng dụng công nghệ trong giảng dạy và học tập, xây dựng các mô hình giáo dục.
Dưới sự hỗ trợ của thiết bị thông minh, phần mềm trí tuệ nhân tạo và đẩy mạnh liên kết quốc tế.
Xây dựng chương trình đào tạo cá thể hóa theo vị trí, chức danh.
Chú trọng các chương trình đào tạo chuyên sâu về đấu tranh phòng chống tội phạm mới nổi.
Trong bối cảnh cách mạng 4.0, tội phạm công nghệ cao, tội phạm mạng.
Tại buổi gặp mặt cán bộ y tế Công an Nhân dân nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 diễn ra trong tuần qua.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban Bảo vệ sức khỏe Bộ Công an.
Đề nghị lực lượng y tế Công an Nhân dân phải thực sự là những tấm gương sáng về nỗ lực phấn đấu.
rèn luyện vươn lên, đồng thời cần tiếp tục hoàn thiện cơ chế chính sách.
Có kế hoạch đào tạo, nâng cao trình độ chuyên môn đội ngũ y bác sĩ công an nhân dân.
Đồng thời tăng cường trao đổi kinh nghiệm, hợp tác quốc tế trong công tác chất lượng khám.
Chữa bệnh, điều trị và chăm sóc sức khỏe cho lực lượng công an nhân dân và nhân dân.
Cũng trong tuần qua, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc.
Và chúc mừng Ngày Thầy thuốc Việt Nam tại Bệnh viện Công an Tp Hcm.
Đồng thời chủ trì hội nghị trao đổi kinh nghiệm công tác tuyên truyền.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc khu vực phía Nam.
Chiều nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Hà Tĩnh về công tác tổ chức cán bộ.
Được sự ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã trao quyết định bổ nhiệm.
Đại tá Võ Trọng Hải, sinh năm 1968, quê ở xã Đức Hòa, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng ban Nội chính Tỉnh ủy Hà Tĩnh, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng tại buổi lễ, Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc nghỉ chờ hưu đối với Đại tá Nguyễn Văn An, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Công bố quyết định nghỉ công tác đối với Đại tá Võ Trọng Hùng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bùi Văn Nam chúc mừng đồng chí Đại tá Võ Trọng Hải.
Được bổ nhiệm giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đại tá Võ Trọng Hải nhanh chóng nắm bắt công việc.
Tiếp tục rèn luyện, phấn đấu, phát huy khả năng sở trường.
Tiếp tục xây dựng mối đoàn kết trong Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Thực hiện thật tốt chức trách nhiệm vụ được giao.
Chủ động thực hiện tốt chức năng tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương, lãnh đạo chỉ đạo.
Phối hợp với các cấp các ngành, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Sức mạnh của toàn dân đảm bảo an ninh trật tự.
Tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an ngày càng trong sạch.
Vững mạnh, giữ nghiêm kỷ luật kỷ cương trong Đảng, góp phần hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy chính quyền địa phương.
Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã chúc mừng Đại tá Lê Văn Sao, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Được Bộ Công an điều động bổ nhiệm chức vụ Phó Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Đồng chí mong muốn trên cương vị mới, đồng chí Lê Văn Sao không ngừng nỗ lực, hoàn thành xuất sắc chức trách nhiệm vụ được giao.
Ghi nhận và biểu dương những đóng góp của Đại tá Nguyễn Văn An, Đại tá Võ Trọng Hùng trong suốt quá trình công tác trong lực lượng công an.
Mong muốn hai đồng chí tiếp tục phát huy, đồng hành, có những đóng góp quý báu để Công an Hà Tĩnh hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng, ngày 3 tháng 3 năm 1959, mùng 3 tháng 3 năm 2019.
Chiều nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác của Bộ đã đến thăm, làm việc và tặng quà đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
Cùng đi với đoàn có Thiếu tướng Phạm Văn Miên, Tổng biên tập báo Công an Nhân dân, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Toàn, Giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng.
Đại diện lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng, một số đơn vị thuộc Bộ Công an và doanh nghiệp phối hợp với báo Công an Nhân dân trao tặng quà đồng bào nghèo của huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh thành lập vào tháng 4 năm 1959 với nhiệm vụ quản lý bảo vệ đoạn biên giới dài hơn 27 km.
Chung với thành phố Tịnh Tây và khu tự trị dân tộc Choang, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Phát biểu tại buổi đến thăm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao tinh thần vượt khó.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao của đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trong thời gian tới, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh chủ động phối hợp với công an huyện Trà Lĩnh.
Cấp ủy chính quyền địa phương các cấp để xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vững chắc, thực chất, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, tội phạm mua bán người.
Với phương thức thủ đoạn của các đối tượng tinh vi như hiện nay, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh cần nâng cao nhiệm vụ, nhận thức, ý thức cảnh giác.
Để hoàn thành tốt trọng trách mà Đảng bộ, nhân dân huyện Trà Lĩnh mong muốn.
Đó là mệnh lệnh của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng thực hiện quy chế phối hợp nghị quyết số 77 giữa các lực lượng vũ trang.
Trong đó có lực lượng biên phòng và lực lượng công an.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị đồn biên phòng và công an huyện Trà Lĩnh tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt của hai lực lượng.
Trong tham mưu xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân trên địa bàn.
Đẩy mạnh các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, xã hội từ thiện.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng đoàn công tác đã đến thăm, trao đổi công việc và tặng quà Công an huyện Trà Lĩnh.
Đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nhiều năm liền là đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua.
Đơn vị tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sau khi nghe Ban chỉ huy Công an huyện Trà Lĩnh báo cáo tình hình công tác của công an huyện.
Đồng chí Thứ trưởng chúc mừng những thành tích mà công an huyện đã đạt được trong những năm qua.
Đồng thời động viên cán bộ chiến sĩ từng bước vượt qua khó khăn.
Tiếp tục giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Xứng đáng với truyền thống của đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngày hôm nay là ngày kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Mùng 3 tháng 3 năm 1959, mùng 3 tháng 3 năm 2019, 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Mùng 3 tháng 3 năm 1989, mùng 3 tháng 3 năm 2019.
Nhìn lại chặng đường 60 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Sự giúp đỡ của các cơ quan, các tầng lớp nhân dân, lực lượng bộ đội biên phòng đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, đảm bảo an ninh biên giới.
Trong đó, sự giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân có một ý nghĩa hết sức to lớn.
Dựa vào nhân dân, phát huy sức mạnh của nhân dân luôn là một kinh nghiệm quý báu và đúng đắn.
Trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, bảo vệ đảm bảo an ninh quốc gia.
Mới đây nhất, ngày 17 tháng 2, một vụ vận chuyển 294 kg ma túy tại địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị lực lượng Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phát hiện, bắt quả tang.
Đây chỉ là một trong hàng trăm vụ vận chuyển ma túy trái phép đã bị lực lượng bộ đội biên phòng.
Phối hợp với các lực lượng công an phát hiện đấu tranh thành công.
Và trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm, vi phạm pháp luật tại tuyến biên giới.
Bộ đội biên phòng luôn là lực lượng chuyên trách chủ lực.
Và quan trọng nhất, đây là lực lượng nòng cốt trong việc bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới.
Trong duy trì luật pháp, duy trì bảo vệ chủ quyền lãnh thổ của chúng ta, nhưng đồng thời cũng duy trì cái hòa bình hữu nghị với là nước láng giềng. 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Bộ đội Biên phòng vẫn luôn hoàn thành tốt mục tiêu.
Nhiệm vụ bảo vệ vững chắc biên giới quốc gia.
Bảo đảm an ninh biên giới.
Có được kết quả này, ngoài sự cố gắng của lực lượng bộ đội biên phòng.
Thì việc phát huy sức mạnh tổng hợp của các tầng lớp nhân dân có vai trò hết sức quan trọng.
Đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Tinh thần đó luôn được mỗi cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng thực hiện nghiêm túc.
Góp phần xây dựng nên một nền biên phòng toàn dân, thế trận biên phòng toàn dân vững chắc.
Nhiệm vụ trong thời gian tới cũng hết sức nặng nề.
Và đặc biệt với vị thế của Việt Nam của chúng ta ngày càng được nâng cao trên trường quốc tế.
Và Việt Nam cũng đã chủ động hội nhập sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Chính vì thế mà nhiệm vụ bảo vệ biên giới, bảo vệ an ninh quốc gia.
Xây dựng cái sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thì vai trò của bộ đội biên phòng rất là quan trọng.
Tôi cho rằng các đồng chí thực hiện tốt cái phương châm.
Đồng bào các dân tộc là như anh em ruột thịt của mình.
Thì đó chính là xây dựng được cái lòng dân.
Và tạo được cái niềm tin, cái sức mạnh tổng hợp của toàn dân.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dạy.
Khi nhân dân giúp đỡ ta nhiều thì thành công nhiều.
Giúp đỡ ta ít thì thành công ít, giúp đỡ ta hoàn toàn thì thắng lợi hoàn toàn.
Và đây luôn là bài học quý báu đối với mỗi chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Những người lính mang trong mình phẩm chất anh bộ đội Cụ Hồ.
Biên giới lòng dân luôn là một lá chắn vững chắc.
Là sức mạnh tiềm tàng để bảo vệ biên giới quốc gia trong bất kỳ tình huống nào.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Sok Tha, 64 tuổi, quốc tịch Campuchia.
Tạm trú tại số 83 Võ Trường Toản, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Về hành vi giết người cướp tài sản.
Thạ đã bị bắt giữ và được di lý từ Vương quốc Campuchia về Việt Nam vào chiều ngày 2 tháng 3 năm 2000.
Nạn nhân trong vụ trọng án này là anh Nguyễn Văn Lâm, 42 tuổi.
Trú tại huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang, hành nghề xe ôm, tạm trú tại ấp Tà Lốc, xã Sơn Kiên, huyện Hòn Đất.
Theo lời khai ban đầu tại cơ quan công an, vào khoảng 21 giờ tối ngày 22 tháng 1 năm 2000.
Tha đã gọi cho anh Lâm trở tới nhà người bạn ở Kinh 2, xã Mỹ Thuận, huyện Hòn Đất.
Khi gặp nhau, hai bên thỏa thuận giá là 70.000 đồng.
Tuy nhiên đến nơi do không có người bạn ở nhà nên Tha đã yêu cầu anh Lâm trở đi nơi khác.
Trên đường đi, giữa Tha và anh Lâm nảy sinh mâu thuẫn do không thống nhất được về tiền công vận chuyển.
Bực tức, anh Lâm đã lấy dao định tấn công thì bị đối phương tước dao đâm và cắt cổ dẫn đến tử vong.
Thấy nạn nhân đã chết, Tha đã đẩy xác xuống mé kênh và lấy xe máy của anh Lâm chạy về hướng Châu Đốc, trốn qua Campuchia.
Trên đường đi, Tha mở khóa yên xe thì có báo động trên xe kêu lên, sợ bị lộ nên Tha đã bỏ xe và chạy trốn sang Campuchia.
Công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa bắt quả tang Đồng Văn Quyền, 29 tuổi, có hành vi vận chuyển trái phép 348 viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 348 viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, Quyền đã cất giấu số hàng trên trong hộp mì tôm.
Bước đầu Quyền khai nhận được một người phụ nữ không quen biết thuê vận chuyển số ma túy trên, nếu chót lọt đối tượng sẽ được trả công 1 triệu đồng.
Theo hồ sơ của vụ việc, Đồng Văn Quyền là đối tượng nghiện và đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiếp theo bản tin là cụm tin vắn đáng chú ý.
Trước đó, ngày 22 tháng 2, chị Mai Thị Huyền, chú tỉnh Trà Vinh, đang đi trên đường thuộc khu phố Bình Đức 3, phường Bình Hòa, thị xã Thuận An.
Thì bị hai đối tượng lạ mặt đi xe máy cướp giật chiếc điện thoại di động rồi tăng ga bỏ chạy.
Tiếp nhận tin báo, công an thị xã Thuận An đã nhanh chóng triển khai lực lượng tuần tra chốt chặn các tuyến đường.
Đến chiều cùng ngày, cơ quan công an đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng trên.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ tang vật bị cướp là chiếc điện thoại di động và chiếc xe máy, là phương tiện các đối tượng sử dụng để đi cướp.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 8 vụ cướp giật khác trên địa bàn thị xã Dĩ An.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, trong lúc tuần tra, một tổ công tác công an huyện Nghĩa Hành phát hiện một số xe máy khả nghi đang chuẩn bị đưa lên xe khách gửi vào miền Nam.
Điều tra làm rõ, công an huyện Nghĩa Hành đã triệt phá nhóm siêu trộm do đối tượng Võ Vàng, 55 tuổi, ở xã Nghĩa Điền.
Huyện Tư Nghĩa và Phạm Đình Hiếu, 55 tuổi, ở tỉnh Khánh Hòa thực hiện.
Bước đầu, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện khoảng 20 vụ trộm mô tô xe máy trên địa bàn huyện Nghĩa Hành, huyện Tư Nghĩa, rồi chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Vụ việc đang được công an huyện Nghĩa Hành tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Marak, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ nhóm 9 đối tượng tham gia vụ phá rừng quy mô lớn ở xã Cư San, huyện Madrak, giáp với tỉnh Khánh Hòa.
Các đối tượng khai nhận vào ngày 13 tháng 2 đã mang theo 3 xe máy cày độ chế, 3 cơ lốc rồi vào tiểu khu rừng 824 thuộc xã Cư San, huyện Madrak, giáp danh với huyện Khánh Vĩnh của tỉnh Khánh Hòa.
Tại đây các đối tượng đã cưa hạ 15 cây gỗ xến mủ có đường kính từ 70 đến 1 mét.
Sau đó vận chuyển ra khu vực rừng keo thuộc tiểu khu 821 ở thôn Sông Trò, xã Cư San cất giấu để bán cho các đầu nậu.
Qua đo đếm có 26 hộp gỗ.
Với tổng khối lượng trên 22 mét khối.
Mở rộng điều tra phát hiện thêm nhiều cây gỗ khác bị triệt hạ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, lấy danh nghĩa được cấp phép cải tạo mặt bằng, đồi núi, nghĩa trang, rồi khai thác đất ồ ạt bán kiếm lời.
Đó là thực trạng đã và đang xảy ra ở nhiều địa phương trong thời gian qua, khiến cho tài nguyên đất của quốc gia bị tổn thất, môi trường bị xâm hại, còn lợi ích của nhà nước thu được rất hạn chế.
Sau đây là phản ánh tại tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng như nhiều hộ dân khác, ông Nguyễn Dũng ở thôn Bình Đẳng, xã Tịnh Ân Đông, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã phải bàn giao đất trồng cây trên dãy núi Gò Dê cho một doanh nghiệp đến khai thác lấy đất đem đi bán.
Tuy nhiên đến nay, ngọn núi này đã được san bằng, nhưng ông vẫn chưa được nhận lại đất để trồng trọt.
Đầu tiên thì họ cũng nói là lấy đất sang là coi như là trả mặt bằng lại cho dân để dân coi như là trồng lại cây.
Nhưng mà bây giờ thì thấy họ chưa có coi như là trả lại cho họ dân.
Dãy đồi núi Gò Dê, núi Lớn, núi Bà Lới đã trường tồn nuôi dưỡng bao đời người dân ở đây.
Tuy nhiên sau vài năm, những ngọn đồi núi này với hàng triệu mét khối đất đã được săn ủi, múc lên chở đi bán.
Cái núi đó là giữ nguồn nước cho cái xóm này đó.
Từ ngày mà lấy cái núi đó là nước giếng ở đây cũng hơi cạn, nói chung là cạn nhiều, nhiều giếng cạn.
Xã Phố Hòa, huyện Đức Phổ là địa bàn dồi dào tài nguyên đất, đặc biệt là quy tụ rất nhiều quả đồi đất với trữ lượng có thể lên tới hàng triệu mét khối.
Phù hợp với xây dựng các công trình giao thông cũng như săn lấp mặt bằng.
Nắm bắt vị thế đó, nhiều doanh nghiệp đã tập trung về đây khai thác, khiến nhiều quả đồi trở nên nham nhở.
Lượng xe tải cũng lưu thông tấp nập.
Cải tạo nhưng mà không được lấy hết đất, phải để làm một lớp để mà trồng cây cho được, theo phương án là vậy.
Nhưng mà thường là mấy ông cứ lấy bất chấp.
Nên là nãy là cũng có mời chủ rừng tới là giao trách nhiệm cho ông là phải theo dõi làm cho đúng cái thiết kế.
Còn nếu không á, mình để hư đất là phải đề nghị thu hồi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của ông đó.
Để hợp thức hoạt động khai thác đất, các doanh nghiệp thường làm thủ tục cải tạo đất đồi, san lấp nghĩa trang, xây dựng nông thôn mới.
Nhưng thực tế là phục vụ cho các nhu cầu ngoài địa bàn.
Là nó có cái lợi thế là nó gần với trung tâm của thành phố.
Cái thời gian là coi như vận chuyển nó ngắn lại, giá thành nó thấp.
Và địa phương thì nó có cái nguồn.

Nguyên nhân buông lỏng quản lý, khai thác đất tràn lan là do nhu cầu săn lấp mặt bằng xây dựng gia tăng, trong khi các mỏ đất lại cấp phép khai thác có hạn.
Vì vậy, đã xuất hiện tình trạng núp bóng, mở dự án mới, cải tạo đồi, san lấp mặt bằng nghĩa trang để xẻ thịt đất bán vô tội vạ.
Tình trạng này xuất hiện ở nhiều địa phương, nhưng đến nay chưa thấy ngành tài nguyên và môi trường có giải pháp quản lý.
Ngăn chặn hiệu quả.
Theo tuyên bố của Bộ Ngoại giao Việt Nam, ngày hôm nay sau khi Việt Nam thông báo chính thức phát hiện một số ổ dịch tả lợn châu Phi tại hai địa phương ở miền Bắc là Hưng Yên và Thái Bình.
Theo thông báo của Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc, Cục Kiểm dịch và Phòng dịch động vật thuộc Ủy ban Nông nghiệp Đài Loan đã ra thông báo cho biết.
Tất cả các du khách xuất cảnh từ Việt Nam khi nhập cảnh Đài Loan Trung Quốc nếu bị phát hiện mang theo các chế phẩm từ thịt lợn sẽ bị phạt.
Do đó, Bộ Ngoại giao Việt Nam khuyến cáo trong thời gian tới khi nhập cảnh Đài Loan, công dân Việt Nam cần chú ý và tuân thủ những quy định nêu trên của Đài Loan Trung Quốc để tránh phát sinh sự cố đáng tiếc.
Việt Nam là nước thứ ba ở châu Á sau Trung Quốc và Mông Cổ và là nước đầu tiên ở khu vực Đông Nam Á phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Vì vậy, kể từ 0 giờ ngày 20 tháng 2 năm 2019, tất cả các du khách xuất cảnh từ Việt Nam khi nhập cảnh Đài Loan Trung Quốc nếu bị phát hiện mang theo các chế phẩm từ thịt lợn sẽ bị phạt hành chính lần đầu.
Là 200.000 đài tệ, tương đương với 6.500 đô la Mỹ. Vi phạm lần hai sẽ bị nâng mức phạt hành chính lên 1 triệu đài tệ, tương đương với 33.000 đô la Mỹ.
Trong trường hợp không nộp đủ tiền phạt sẽ bị cơ quan di trú Đài Loan từ chối cho phép nhập cảnh.
Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần trợ giúp, đề nghị liên hệ theo số đường dây nóng bảo hộ công dân của Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc là 8869 88 57.
Hoặc số điện thoại của.
Tổng đài bảo hộ công dân là 84.